Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Một tài xế xe tải không chấp hành quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Lái xe bỏ chạy khoảng 100 cây số và đâm gãy hai rào chắn chốt kiểm soát dịch.
Ngày hôm nay, Công an huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông đã tạm giữ hình sự đối với Lê Thành An.
Sinh năm 1973, trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Để làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày 19 tháng 9, tổ công tác phòng chống dịch của huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông.
Phát hiện Lê Thành An điều khiển xe ô tô tải hướng tỉnh Lâm Đồng đến huyện Đắk Long.
Bị yêu cầu dừng xe kiểm tra và khai báo y tế, An đã chống đối thách thức, dừng xe chắn trước barrier.
Tổ công tác lập biên bản vi phạm hành chính về hành vi không có giấy phép lái xe và hết hạn tem kiểm định.
Đồng thời tạm giữ phương tiện theo quy định.
Không những không chấp hành, đối tượng còn lăng mạ xúc phạm tổ công tác và khóa cửa xe bỏ đi.
Lợi dụng lúc lực lượng chức năng mở barrier cho xe ô tô khác đủ điều kiện phòng chống dịch qua chốt.
An đã nổ máy bỏ chạy.
Trong quá trình bỏ chạy, đối tượng còn điều khiển xe ô tô làm hư hỏng một xe máy.
Và đâm gãy barrier các chốt kiểm dịch huyện Đắk Long và huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã dùng xe đặc trủng truy đuổi và bắt giữ đối tượng ngay sau đó.
Với thủ đoạn gian dối lừa nạn nhân góp tiền mua bán lợn và bò với số lượng lớn bán cho khách.
Chiếm đoạt tổng số tiền là 33 tỷ 700 triệu đồng.
Nguyễn Thị Hồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tạo lòng tin, Hồng cam kết sẽ trả lãi và chia lợi nhuận theo ngày cho nạn nhân.
Tin lời đối tượng, nạn nhân đã góp 6 tỷ đồng và cho vay 27 tỷ 700 triệu đồng.
Tổng số tiền đối tượng chiếm đoạt là
ba mươi ba tỷ bảy trăm linh triệu đồng
Số tiền này đối tượng không dùng vào việc kinh doanh mua bán lợn bò.
Mà dùng hết vào việc chung tiền cho khách thắng số đề.
Chi trả tiền lãi và lợi nhuận cho nạn nhân.
Và mua hai căn nhà ở.
Giữa đối tượng Nguyễn Thị Hồng và nạn nhân có nhiều lần giao nhận tiền.
Nhưng không viết giấy ký nhận, chỉ xác nhận qua tin nhắn điện thoại.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ hành vi của đối tượng Nguyễn Thị Hồng.
Đủ yếu tố cấu thành tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm thủ tục cấp khống 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Rồi dùng những sổ đỏ này thế chấp ngân hàng.
Và chuyển nhượng cho nhiều người để chiếm đoạt tiền.
Công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Phan Ngọc Phương.
trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Về các hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phương là nhân viên địa chính xã Bình Thủy, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
từ tháng mười năm một nghìn chín trăm chín mươi tám đến năm hai nghìn mười bảy
Lợi dụng chức năng nhiệm vụ được giao.
Trong việc làm thủ tục cấp mới, cấp đổi, cấp chuyển nhượng.
Cho tặng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Phương đã làm thủ tục cấp 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Không thuộc quyền quản lý sử dụng.
Còn gọi là cấp giấy khống cho Phương và những người thân trong gia đình.
Sau đó Phương sử dụng các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất này.
Để gian dối thế chấp vay vốn ngân hàng, quỹ tín dụng.
Và làm thủ tục chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho ba người dân.
Chiếm đoạt số tiền trên 3,1 tỷ đồng.
Ngoài ra, Phương còn nhận làm thủ tục chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho người dân.
Nhưng không làm thủ tục chuyển nhượng.
Mà làm thủ tục cấp mới, cấp đổi không đúng số thửa đất chuyển nhượng.
Rồi chiếm đoạt số tiền thuế chuyển nhượng.
Tại Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên.
Vừa làm rõ 4 đối tượng liên quan đến hành vi hủy hoại tài sản.
Và cho vay lãi nặng là Khương Thị Thoan, Bùi Thanh Dương.
Cùng chú tại thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nguyễn Văn Nhật, Nguyễn Như Hoàng.
Ở huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Từ tháng 1 năm 2020 đến tháng 6 năm 2021.
Gia đình chị Trần Thị Kim Phương ở phường Trưng Trắc, thành phố Phúc Yên.
Nhiều lần bị một số đối tượng ném chất bẩn vào nhà.
Và cố ý hủy hoại tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên.
Đã xác minh làm rõ.
Xuất phát từ mâu thuẫn trong tranh chấp đất đai với gia đình chị Phương.
Khương Thị Thoan đã thuê Bùi Thanh Dương.
Uy hiếp gia đình chị Phương.
Dương đã chỉ đạo Nhật và Hoàng.
Nhiều lần tổ chức ném chất bẩn vào nhà.
Và cố ý hủy hoại tài sản của gia đình chị Phương.
Điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên xác định.
Dương còn có hành vi cho vay lãi nặng.
Bước đầu Dương khai nhận đã cho khoảng 150 người.
Trong và ngoài tỉnh vay tiền.
Và cầm cố tài sản.
với lãi suất từ 3 đến 6 đồng một triệu một ngày.
Tổng số tiền cho vay là khoảng hơn 3 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Với hành vi làm lây lan dịch bệnh.
Truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Phạm Ngọc Đức vừa bị công an thành phố Phan Rang.
Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận khởi tố bắt tạm giam.
Phạm Ngọc Đức là tài xế của nhà xe Quốc Trung.
Được giao nhiệm vụ vận chuyển hàng hóa.
Từ Ninh Thuận vào tp hcm và ngược lại.
Sau khi hoàn thành một chuyến đi.
Nhà xe Quốc Trung đã tổ chức bố trí phòng ở riêng.
Để lái xe tự cách ly phòng chống dịch bệnh.
Nhưng Đức đã tự ý xuống khu vực giao nhận hàng hóa.
Để uống cà phê, hút thuốc và không đeo khẩu trang.
Vào ngày 18 tháng 8.
Đức đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận.
Để test nhanh covid mười chín theo định kỳ.
Thì có kết quả dương tính.
Qua truy vết, lực lượng chức năng phát hiện.
Phạm Ngọc Đức đã làm lây lan dịch bệnh.
Cho ba nhân viên khác cùng công ty và hai khách hàng.
Được biết, Phạm Ngọc Đức đã được chữa trị.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh khỏi bệnh.
Và thực hiện xong việc cách ly y tế theo quy định.
Xảy ra mâu thuẫn trong quá trình chơi bia.
Nguyễn Văn Hiện, chú tại huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã gây ra cái chết cho nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Văn Hiện.
Về hành vi giết người.
Cụ thể, trong quá trình chơi bia.
Giữa anh Nguyễn Văn Tâm và đối tượng Nguyễn Văn Hiện.
Đã xảy ra mâu thuẫn.
Đối tượng Hiện đã dùng gậy bia đánh anh Tâm.
Sau đó được mọi người can ngăn.
Thấy anh Tâm bỏ chạy, đối tượng Hiện tiếp tục đuổi theo.
Quá trình đuổi đánh anh Tâm.
Đối tượng Hiện có chạy qua nhà mình.
Và cầm theo một con dao quắm.
Sau đó quay lại quán bia để lấy xe máy.
Và tiếp tục truy đuổi anh Tâm.
Anh Tâm nhìn thấy Hiện nên lái xe máy bỏ chạy.
Hiện tiếp tục lái xe máy đuổi theo.
Quá trình truy đuổi khoảng 1 km.
Anh Tâm bị mất lái và ngã tử vong tại chỗ.
Đối tượng Hiện sau đó cũng bị ngã xe.
Và được người dân đưa đi cấp cứu.
Dùng thủ đoạn gian dối lừa nạn nhân góp tiền.
Mua bán lợn và bò.
Với số lượng lớn bán cho khách.
Chiếm đoạt tổng số tiền là 33 tỷ 700 triệu đồng.
Nguyễn Thị Hồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để tạo được lòng tin.
Hồng cam kết sẽ trả lãi và chia lợi nhuận.
Theo ngày cho nạn nhân.
Tin lời đối tượng, nạn nhân đã góp 6 tỷ đồng.
Và cho vay 27 tỷ 700 triệu đồng.
Tổng số tiền đối tượng chiếm đoạt là
ba mươi ba tỷ bảy trăm linh triệu đồng
Số tiền này đối tượng không dùng vào việc.
Kinh doanh mua bán lợn bò.
Mà dùng hết vào việc chung tiền cho khách thắng số đề.
Chi trả tiền lãi và lợi nhuận cho nạn nhân.
Và mua hai căn nhà ở.
Giữa đối tượng Nguyễn Thị Hồng và nạn nhân.
Nhiều lần giao nhận tiền nhưng không viết giấy ký nhận.
Chỉ xác nhận qua tin nhắn điện thoại.
Qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra.
Làm rõ hành vi của đối tượng Nguyễn Thị Hồng.
Đủ yếu tố cấu thành tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Một nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Vừa bị lực lượng công an tỉnh Quảng Nam phát hiện.
Tạm giữ nhiều tài liệu, giấy tờ.
Có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Thu lợi bất chính hàng tỷ đồng của nhóm đối tượng này.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của ba đối tượng.
Lâm Quang Phát, Lý Văn Đức và Bùi Văn Tuấn.
Lực lượng công an tạm giữ một xe ô tô.
mươi triệu đồng, hơn 100 bộ hồ sơ vay.
Nhiều thẻ ngân hàng, giấy tờ tùy thân của người vay.
Và các giấy cho vay tiền.
Cùng với nhiều đồ vật tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Bước đầu xác định các đối tượng đến địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Hoạt động từ đầu năm 2020 đến nay.
Và tổ chức kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Để tạo vỏ bọc hoạt động tín dụng đen.
Các đối tượng sử dụng mạng xã hội.
Tiếp cận với người vay.
Và cho vay với lãi suất từ 240 đến 360% một năm.
Từ đầu năm ngoái đến nay.
Nhóm này đã cho hơn 100 người vay.
Với tổng số tiền thể hiện trong sổ ghi chép.
Là trên 10 tỷ đồng.
Và đã thu lợi bất chính trên 3 tỷ đồng.
Công an huyện Kromana của tỉnh Đắk Lắc.
Đã điều tra làm rõ và khởi tố một người phụ nữ.
Vì mâu thuẫn với chồng cũ.
Mà lên mạng YouTube học cách gai bẫy chồng.
Rồi đặt mua ma túy về.
Bỏ vào cốp xe máy để báo cho công an.
Đồng thời khởi tố thêm hai đối tượng có liên quan.
Trước đó công an thị trấn Buôn Chấp.
Huyện Krong Anna nhận được tin báo.
Từ điện thoại của một phụ nữ.
Về việc có một người đàn ông điều khiển xe máy.
biển kiểm soát bốn mươi bảy p bốn nghìn sáu trăm mười ba
đang đi giao ma túy.
Ngay lập tức công an thị trấn Buôn Chấp.
Đã tổ chức đón lõng vây bắt.
Đó là Đỗ Văn Ý, 42 tuổi.
Trú tại thị trấn Buôn Chấp.
Khám xét trong cốp xe máy của Ý.
Tổ công tác đã thu giữ hai gói ma túy đá.
Một bộ dụng cụ dùng để sử dụng chất ma túy.
Và chuyển giao cho công an huyện Kromana.
Để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Tuy nhiên, Đỗ Văn Ý khẳng định số ma túy trên.
Không phải của mình và không biết ai để vào đó.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã xác định.
Trần Thị Thúy là vợ cũ của Đỗ Văn Ý.
Chính là thủ phạm gây ra toàn bộ vụ việc trên.
Theo lời khai của Thúy.
Giữa hai người đã ly hôn nhưng vẫn xảy ra mâu thuẫn.
Nên Thúy đã nghĩ cách mua ma túy về.
Bỏ vào cốp xe máy của chồng.
Rồi báo công an để trả thù.
Hiện công an huyện Kromana đã khởi.
Tố Trần Thị Thúy về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và đang củng cố hồ sơ để xử lý.
Về hành vi vu khống.
Ngoài ra, công an huyện Krông Anna đã khởi tố.
Thêm hai đối tượng bán ma túy cho Thúy.
Cùng chú tại huyện Krong Anna.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Chỉ tính từ đầu tháng 9 cho đến nay.
Công an huyện Gia Lâm đã liên tiếp.
Phát hiện 3 vụ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại các trung cư trên địa bàn.
Với 25 đối tượng tham gia.
Trong các vụ việc này, các đối tượng đã bất chấp lệnh cấm.
Tổ chức tụ tập đông người sử dụng trái phép chất ma túy.
Và gây mất an ninh trật tự.
Hầu hết các đối tượng có tuổi đời còn rất trẻ.
Và đều có kết quả dương tính với ma túy.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại Hà Nội.
Nhóm 8 đối tượng này.
Vừa bị công an huyện Gia Lâm, Hà Nội phát hiện.
Bắt quả tang khi đang có hành vi.
Tụ tập tổ chức sử dụng ma túy.
Tại một căn hộ trung cư.
Vào thời điểm kiểm tra.
Tổ công tác phát hiện bên trong ngăn tủ quần áo.
Ở phòng ngủ có một đĩa xứ màu trắng.
Trên bề mặt đĩa có tinh thể màu trắng.
Một ống hút được quấn bằng tờ tiền polymer.
Một đèn nháy và một chiếc loa.
Đã qua sử dụng.
Ngoài ra còn có 3 bình khí cười.
Đã qua sử dụng.
Kết quả giám định.
Cả 8 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.